Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 14 giờ 30 phút chiều ngày 30 tháng 10, vị trí tâm bão số 5 ở vào khoảng 13,3 độ Vĩ Bắc, 110,6 độ Kinh Đông, cách đất liền các tỉnh Bình Định, Khánh Hòa khoảng 150 km về phía đông.
Trong 6 giờ qua, bão số 5 tiếp tục mạnh lên, đạt cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Ở đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi, gió mạnh cấp 7, giật cấp 9. Dự báo trong 12 giờ tới, bão số 5 di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 1 giờ sáng ngày 31 tháng 10, vị trí tâm bão trên đất liền các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 11.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km, đi sâu vào đất liền rồi suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, sau đó là một vùng áp thấp.
Trên đất liền các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa có gió mạnh cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8, giật cấp 11.